Vào khoảng 1 giờ ngày 25 tháng 7 tại đường Nguyễn Du, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác đã phát hiện, kiểm tra và lập biên bản xe ô tô tải do lái xe Nguyễn Văn Công điều khiển.
Chở 100 bình khí cười.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của 100 bình khí cười này.
Bước đầu lái xe khai nhận chở thuê 100 bình khí cười từ thành phố Hà Nội về giao cho một người ở thành phố Phủ Lý.